Miền Bắc và miền Trung đang đón đợt nắng nóng cao điểm kèm theo những cảnh báo cháy nổ nhà dân.
Cũng như là tại các cơ sở kinh doanh, đặc biệt là những nơi chứa vật liệu dễ cháy.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng thì trong thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn.
Liên quan đến các cơ sở tập kết phế liệu.
Đa số các bãi tập kết đều tự phát và nằm sen kẽ trong các khu dân cư.
Chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ, khi xảy ra hỏa hoạn nguy cơ cháy lan là rất cao.
Trong khi nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở này đáng báo động.
Thì rất nhiều hộ buôn bán phế liệu vẫn khá chủ quan với công tác phòng cháy chữa cháy.
Vào đầu tháng 6 vừa qua, một vụ cháy đã xảy ra tại bãi tập kết phế liệu.
Thuộc phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ từ đám cháy nhỏ nhưng vì cơ sở này chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Đám cháy đã nhanh chóng lan rộng và thiêu rụi hoàn toàn bãi tập kết.
Thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các bãi phế liệu.
Trong đó phần lớn là bãi tự phát, điều kiện kinh doanh tạm bợ.
Nằm xen kẽ trong khu dân cư, nguy cơ cháy lan rất cao. Vừa rồi cũng đã có xảy ra một vụ cháy một cơ sở phế liệu tự phát trên địa bàn của phường. Thì về thiệt hại thì không lớn và không có thiệt hại về người. Tuy nhiên thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà thì Ủy ban nhân dân phường sẽ rà soát lại.
Đặc biệt là đối với những cơ sở kinh doanh mà phế liệu mà không đảm bảo các điều kiện thì sẽ xử lý.
Nguyên nhân cháy tại các bãi phế liệu chủ yếu là do sự cố chập điện hoặc đốt rác bừa bãi gây cháy lan.
Người dân thường tận dụng nhà ở làm điểm thu mua phế liệu.
Nhưng lại rất chủ quan trong việc sử dụng điện, nhiệt trong sinh hoạt.
Các loại phế liệu để chung không phân loại và che cả lối thoát hiểm như thế này.
Trong khi đây là những điểm có nguy cơ cháy nổ cao thì công tác phòng cháy chữa cháy lại bị xem nhẹ.
Buổi tối là thường thường mình cái này là mình dọn sạch sẽ hết á.
Mình nhập được hết ngày một nên nó gọn gàng sạch sẽ nên cũng không có gì phải.
Đa số lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ chủ yếu là người trong gia đình.
Một số chưa được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Các bãi tập kết lại nằm sâu trong khu dân cư, đường nhỏ nên khi xảy ra hỏa hoạn.
Việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nguy cơ cháy lan, cháy lớn cao.
Công an các địa phương cũng đã có nhiều biện pháp tuyên truyền, kiểm tra.
Hướng dẫn chủ các cơ sở phế liệu này những biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để hạn chế nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ xảy ra.
Qua đó cũng phát hiện nhiều tồn tại, xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Qua kiểm tra thì hầu hết là người dân đều cố gắng.
Người dân là đều các hộ dân trong các bãi tập kết phế liệu.
Buôn bán kinh doanh buôn bán phế liệu của mình đều đã trang bị các bình chữa cháy.
Thậm chí là có nhà trang bị đến tận là 5 bình, 6 bình chữa cháy.
Nhưng mà tuy nhiên là cái sự sắp xếp hàng hóa của mình về sự các cái vật dụng.
Nguồn lửa, nguồn nhiệt có thể gây cháy, chập điện chẳng hạn.
Thì người dân thì vẫn còn chưa sắp xếp được gọn gàng, chưa đảm bảo được cái công tác đó.
Cơ sở kinh doanh phế liệu được xem là một trong những loại hình kinh doanh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, nhất là vào thời điểm nắng nóng.
Như hiện nay.
Đặc biệt có nhiều cơ sở không có người ở lại vào ban đêm.
Khi xảy ra hỏa hoạn không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Hiện các địa phương tại thành phố Đà Nẵng đang có phương án xử lý.
Dẹp bỏ những điểm tự phát, đồng thời kiểm soát chặt công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh loại hình này.
Cùng với đó, người dân cũng cần nâng cao cảnh giác để hạn chế nguy cơ.
Và thiệt hại do.